Ngày 17 tháng 10, trong cuộc hội kiến với Chủ tịch Nghị viện châu Âu EP, ông Antonio Tajani.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị EP sớm xem xét tiến trình phê chuẩn các hiệp định thương mại.
Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA từ đầu năm 2019.
Thủ tướng đánh giá cao sự phát triển tốt đẹp giữa Quốc hội Việt Nam với Nghị viện châu Âu.
Khẳng định Việt Nam luôn coi hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và EP là trụ cột quan trọng trong.
Quan hệ hợp tác toàn diện Việt Nam EU trên cơ sở việc Ủy ban châu Âu đã thông qua EVFTA.
Chủ tịch Nghị viện châu Âu Antonio Tajani khẳng định Nghị viện ủng hộ tiếp tục triển khai.
Các chương trình hợp tác phát triển giữa EU và Việt Nam, hỗ trợ cho sự phát triển bền vững của Việt Nam.
Đồng thời hoan nghênh hợp tác đa phương và phối hợp giữa EU và Việt Nam trên các diễn đàn và tổ chức quốc tế.
Khẳng định ủng hộ các nỗ lực duy trì hòa bình, an ninh, tránh leo thang căng thẳng.
Tôn trọng lợi ích của các bên ở Biển Đông trên cơ sở của luật pháp quốc tế.